Trong Đảng đối với các đồng chí Phạm Thị Kim Dung, Phó Bí thư Đảng ủy, Phó Giám đốc CDC Hà Giang, cảnh cáo đối với các đồng chí Hoàng Thị Phượng, đảng viên, kế toán phòng tài chính kế toán CDC Hà Giang đến những vi phạm thuộc CDC Hà Giang. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam 28 đối tượng liên quan đến vụ hủy hoại 380 hecta rừng sản xuất tại xã Ia Tờ Mốt, huyện Ea Súp.
Tám đối tượng đã bị khởi tố để điều tra, làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2022, các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện vụ phá rừng quy mô lớn tại xã Ia Tờ Mốt, huyện Ia Súp.
Quá trình kiểm tra hiện trường xác định.
Diện tích rừng bị phá là 382,07 hectare tại các khoảnh 2, 3 thuộc tiểu khu 222 và từ khoảnh 1 đến khoảnh 8 thuộc tiểu khu 200.
Diện tích rừng chưa giao, chưa cho thuê hiện do Ủy ban Nhân dân xã Yatomot, huyện Ia Súp quản lý.
Loại rừng được quy hoạch theo chức năng rừng sản xuất là rừng tự nhiên, trữ lượng bình quân 10,77 m ba một hectare.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án hủy hoại rừng vào ngày 12 tháng 4.
Và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý theo quy định.
Không riêng tại Đắk Lắk, thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Yên Bái, tình trạng phá rừng nghiêm trọng cũng diễn biến phức tạp.
Kéo theo những ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Phòng Cảnh sát môi trường đã triệu tập đối tượng Triệu Văn Các cùng vợ là Lý Thị Xuân.
Cùng chú huyện Văn Yên để làm rõ về hành vi hủy hoại rừng.
khoảng tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
Hai mươi hai, vợ chồng Các và Xuân lên khu vực rừng phòng hộ thuộc địa phận thôn Khê Trang, xã An Bình và thôn Ngòi Cài, xã Lâm Giang, huyện Văn Yên.
Để chặt phá rừng với tổng diện tích khoảng
M hai. Đến cuối tháng 4 năm 2022, các đối tượng đốt khu vực rừng đã chặt phá để trồng cây khác.
Sau khi phát hiện vụ việc, ngày 18 tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát môi trường đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương tiến hành khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai của các đối tượng.
Được biết từ năm 2021 đến nay.
Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái đã phát hiện 18 vụ vi phạm bảo vệ và phát triển rừng.
Trong đó đã khởi tố 6 vụ, 13 bị can về tội hủy hoại rừng.
Xử phạt hành chính 12 vụ, 20 trường hợp, nộp ngân sách nhà nước 90 triệu đồng.
Thưa quý vị, trận chung kết bóng đá nam SEA Games 31 giữa U23 Việt Nam và U23 Thái Lan có được rất nhiều cổ động viên mong chờ.
Bởi vậy, giá vé là một trong những vấn đề vô cùng nóng.
Tổ công tác đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện hai đối tượng có hành vi giao bán giấy mời.
Xem trận chung kết môn bóng đá nam gây mất an ninh trật tự công cộng tại khu vực sân quảng trường sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ 14 vé bóng đá và mời hai đối tượng này về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận nắm bắt tâm lý của nhiều người dân muốn xem trận chung kết môn bóng đá nam SEA Games 31.
Nên đã gom giấy mời từ nhiều nguồn khác nhau và bán lại cho người hâm mộ có nhu cầu.
Mỗi cặp vé giao động trong khoảng từ 15 triệu đồng đến 20 triệu đồng.
Công an quận Nam Tử Liêm đã lập biên bản xử phạt hành chính hai đối tượng này theo quy định của pháp luật.
Sau một thời gian theo dõi, công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã bắt quả tang đường dây hoạt động tiêu thụ lợn bị bệnh chết và tập kết mổ bán ra thị trường.
Tối ngày 18 tháng 5, công an huyện Bình Sơn bắt quả tang.
Bà Nguyễn Thị Cao Khuyến, 47 tuổi, là chủ nhà ở thôn Hạnh Phúc, xã Tịnh Ấn Đông, thành phố Quảng Ngãi.
Và đối tượng Nguyễn Lập, 53 tuổi, ở xã Bình Trung, huyện Bình Sơn, đang mổ hai con lợn, trong đó một con chết, một con bị bệnh gần chết. Thì mua chú bán là chứ đâu. Ngày sống là chú bán 300. Còn hai trái là gì nó đưa chú tiền xăng, cái hậu đưa trăm, hậu.
Lực lượng công an còn phát hiện trong tủ đông chứa nhiều thịt lợn chưa rõ nguồn gốc.
Tại hiện trường, khu vực mổ lợn không đảm bảo vệ sinh, thịt lợn bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Cơ sở mổ lợn của bà Nguyễn Thị Cao Khuyến hoạt động lén lút, thường xẻ thịt lợn bệnh chết đem bán ở một số huyện vùng cao của Quảng Ngãi. Là tay trò nó mua cái giá nó thấp thấp, mình lồm cái giá nó thấp thấp mình bỏ cho tay trò, chứ còn cô quá tay trò nó không lái nổi.
Ông Nguyễn Lập thường xuyên đến các trang trại nuôi lợn ở huyện Bình Sơn.
Thu mua lợn chết rồi trở về thành phố Quảng Ngãi xẻ thịt bán ra thị trường.

ông nguyễn lập thường xuyên đến các chai trại nuôi lợn ở huyện bình sơn
Nửa đầu tháng 5 năm 2022, có 4 nhóm hàng xuất khẩu có kim ngạch đạt hơn 10 tỷ đô la Mỹ, gồm điện thoại, linh kiện, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, máy móc thiết bị, dụng cụ, phụ tùng, dệt may.
Chính phủ vừa ban hành nghị định về gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Theo đó, Chính phủ gia hạn thời hạn nộp thuế đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính.
Thuế tháng 6, tháng 7, tháng 8 và tháng 9 năm 2022 đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Thời gian gia hạn kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt theo quy định của pháp luật về quản lý thuế đến hết ngày 20 tháng 11 năm 2022.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương đến ngày 19 tháng 5 cho thấy giá bán lẻ xăng dầu tham chiếu từ thị trường Singapore có xu hướng tăng mạnh.
Theo dự báo của một số lãnh đạo doanh nghiệp xăng dầu.
Giá xăng trong kỳ điều chỉnh ngày mai 23 tháng 5 có thể tăng khoảng 600 đến 800 đồng một lít.
Nếu nhận định này chính xác, giá xăng trong nước tiếp tục lập kỷ lục mới và đây là lần thứ tư giá xăng tăng liên tiếp.
Ba tháng đầu năm, Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines đạt doanh thu hợp nhất hơn 11.600 tỷ đồng, tăng 55% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, giá vốn bán hàng vẫn vượt doanh thu.
Khiến hãng hàng không quốc gia lỗ gộp gần 1.600 tỷ đồng.
Sau khi trừ các chi phí khác, Vietnam Airlines ghi nhận lợi nhuận trước thuế âm 2.621 tỷ đồng.
Đáng chú ý, mức lỗ trên khiến lỗ lũy kế Vietnam Airlines.
trong quý i giá dầu tăng cao khiến vietnam airlines bị đổi bốn trăm sáu mươi năm tỷ chi phí nhiên liệu bay so với kế hoạch chiếm ba mươi tỷ trọng chi phí vận tải hàng không
Giá dầu tăng cao khiến Vietnam Airlines bị đội 465 tỷ chi phí nhiên liệu bay so với kế hoạch, chiếm 30% tỷ trọng chi phí vận tải hàng không.
Thưa quý vị, thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã và đang được đưa vào sử dụng.
Đem đến nhiều tiện ích cho người dân khi tích hợp nhiều trường thông tin.
Các loại giấy tờ như bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Điều này cũng giúp cắt giảm các thủ tục hành chính.
Và mới đây, trong lĩnh vực giao dịch ngân hàng, Bộ Công an đã triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Mang tới nhiều trải nghiệm mới mẻ cho người dân khi sử dụng.
Phản ánh của phóng viên thời sự.
Đây là lần đầu tiên chị Diệp Anh sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip để rút tiền tại quầy ATM.
Thuận lợi, nhanh gọn là điều được người khách hàng này cảm nhận.
Và việc tích hợp này cũng giúp chị từ đây không phải mang nhiều loại thẻ.
Theo cái trải nghiệm của mình.
Thì mình có rất nhiều các cái loại thẻ khác nhau.
Thì khi mà tích hợp luôn cả các cái thẻ của ngân hàng vào cái chứng minh nhân dân gắn chip.
Thì cái việc là mình sẽ mang ít đồ hơn, mọi thứ nó sẽ gọn nhẹ hơn.
Theo đó, người dân không cần sử dụng mật khẩu để xác nhận thông tin khi rút tiền bằng thẻ ngân hàng.
Việc sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tại ATM.
Hệ thống tiến hành xác thực thông tin chính chủ thông qua hình thức quét khuôn mặt và vân tay.
Điều này sẽ hạn.
Chế tối đa những nguy cơ giả mạo có thể xảy ra và người dùng cảm thấy yên tâm hơn.
Nó rất là bảo mật ở chỗ là lúc trước nếu mà chẳng may mà mình bị mất thẻ.
Thì nếu như mà kẻ gian có thể lần được ra số mật mã pin, có thể rút được tiền tại ngân hàng.
Thì nay nếu như mà cầm theo căn cước công dân thì nếu có mất ví thì cũng cái rủi ro đấy nó sẽ thấp hơn.
Vì là cái người nhặt được người ta cũng không thể biết mình là sử dụng ngân hàng nào và mật khẩu như thế nào.
Với định hướng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Và nâng cao dịch vụ khách hàng.
Hiện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an đang phối hợp với một số ngân hàng.
Triển khai việc thí điểm dịch vụ rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Những tiện ích này đang được người dân đánh giá cao bởi giúp các giao dịch ngân hàng được thực hiện một cách thuận lợi.
Dễ dàng cũng như đẩy mạnh được nền kinh tế số trong giai đoạn hiện nay.
Rút tiền bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đây có thể nói là một công cuộc chuyển đổi số quan trọng và cốt lõi.
Vậy cơ chế vận hành cũng như cách thức sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Để giao dịch tại các ngân hàng như thế nào cho an toàn, hiệu quả và gia tăng tính bảo mật đang là vấn đề được đặt ra.
Khi mà chúng ta đã tích hợp cái thẻ căn cước công dân vào với cái thẻ ATM rồi.
Thì chúng ta cũng là có ý thức trong cái việc sử dụng bảo quản để đảm bảo cái chất lượng của thẻ.
Thì sẽ qua quá trình thực hiện giao dịch nó sẽ đảm bảo là cái việc mà thông tin đầy đủ chính xác.
Để thực hiện giao dịch nó.
Được thuận tiện là không xảy ra các vấn đề về kỹ thuật.
Yêu cầu của cái bảo mật đối với cái căn cước công dân lại trở thành một vấn đề cực kỳ lớn.
Và nó phải là thay đổi liên tục.
Mà rõ ràng chúng tôi cho rằng là đây là vấn đề mà giữa cái Bộ Công an với các ngân hàng và các cái cơ quan quản lý.
Cần phải có cái sự phối kết hợp đồng bộ để từ đó đảm bảo cái tính bảo mật cao nhất.
và cái tính thay đổi phù hợp để đáp ứng cái yêu cầu quản lý cái tài sản.
Còn nếu mà tích hợp được tất cả vào một thì đây là cái điều nó cũng rất là tốt.
Để mà thực thi trong thực tế, vừa giúp giảm thiểu các cái chi phí quản lý in ấn.
Vừa giúp giảm nhẹ các cái giấy tờ mà người dân phải cầm theo.
Nhưng đồng thời nó cũng đảm bảo cái quản lý theo dõi xã hội một cách công khai, minh bạch và rõ.
Đến thời điểm hiện tại, việc triển khai ứng dụng căn cước công dân gắn chip.
Đang được thực hiện thí điểm với một số ngân hàng lớn.
Trước mắt triển khai tại một số điểm trên địa bàn Hà Nội, Quảng Ninh.
Dự kiến trong thời gian tới sẽ mở rộng trên toàn hệ thống.